Đặc thù của Sơn La là có đường biên giới dài, đã phần nào ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là các xã huyện vùng sâu vùng xa, nơi biên giới còn gặp nhiều khó khăn về cơ sở vật chất và cơ sở hạ tầng. Nhiều nơi người dân vẫn còn phụ thuộc vào trợ cấp từ nhà nước.
Đậu xanh có nguồn gốc từ Ấn Độ và Trung Á, phân bổ chủ yếu ở các vùng nhiệt đới và á nhiệt đới, là cây trồng khá quen thuộc ở châu Á.
Cây đậu xanh có khả năng thích ứng rộng, chịu hạn và có thể thích nghi với các vùng có điều kiện khắc nghiệt.
Ở khu vực Đông và Nam châu Á, cây đậu xanh được trồng nhiều ở các quốc gia như Ấn Độ, Pakistan, Bangladesh, Trung Quốc, Thái Lan.
Hiện nay cây đậu xanh đã được phát triển tại một số quốc gia ở vùng ôn đới, ở châu Úc, lục địa châu Mỹ.
Đậu xanh là một loại cây thực phẩm ngắn ngày có khả năng thích ứng rộng trên nhiều vùng miền khác nhau.
Thời gian sinh trưởng chỉ khoảng 65 đến 70 ngày. Từ khi mọc đến khi cây bắt đầu có hoa là khoảng 30 đến 35 ngày.
Ở giai đoạn đầu, đậu xanh cần dinh dưỡng NPK để hoàn thiện thân lá và bộ rễ.
Giai đoạn khoảng trên dưới 30 ngày trước và sau ra hoa.
Cây đậu xanh có thể tự dưỡng nhờ vi khuẩn cố định đạm ở nốt sần.
Nốt sần bắt đầu từ khi cây đậu đã hình thành lá chết cho đến khi ra hoa khoảng 20 đến 30 ngày sau gieo, là nơi cố định đạm.
Nhờ có nốt sần, đậu xanh không cần bón nhiều phân đạm.
Cần tác động vào các biện pháp kỹ thuật như bón phân, phòng trừ sâu bệnh, tạo điều kiện cho nốt sần hình thành sớm và nhiều.
Đậu xanh không yêu cầu chặt chẽ về đất đai.
Trừ đất sét năng và đất chua mặn, các loại đất khác đều có thể trồng được đậu xanh.
Tuy nhiên, những loại đất thích hợp với trồng đậu xanh là đất cát pha, đất thịt nhẹ, có tầng đất mặt sâu trên 50 cm.
Đất có cấu tượng, giữ nước và thoát nước tốt, pH thích hợp với đậu xanh khoảng 5,5.
Nếu như trước kia sản xuất tập quán cũ thì thu hoạch đậu phải hái trái, phơi khô, đập bể trái rồi dê lấy hạt, tốn rất nhiều nhân công và thời gian chờ đợi.
Tuy nhiên, ở các nước phát triển, công nghệ đã được ứng dụng vào việc gieo trồng, thu hoạch và sản xuất, giúp giảm rất nhiều thời gian lấy hạt, gieo trồng, thu hoạch, từ đó rút ngắn được thời gian ngày mùa.
Đặc biệt, việc ứng dụng tiến bộ khoa học trong việc phát triển cây đậu xanh đã giúp tăng năng suất và hạn chế tình trạng mất mùa do sâu mọt.
Nhờ vậy, đậu xanh của các công ty châu Âu sản xuất ra đạt chất lượng rất tốt, sản phẩm khi đưa ra thị trường đã được các doanh nghiệp phân phối và người tiêu dùng phản hồi tích cực.
Theo Đông y, đậu xanh có vị ngọt, hơi tanh, tính mát, tác dụng thanh nhiệt giải độc, trừ phiền nhiệt, ích khí lực, điều hòa ngũ tạng, giảm đau sưng. Thường dùng dưới dạng nấu cháo ăn hoặc nấu nước uống trong các trường hợp cảm sốt vào mùa hè.